Vậy từ đầu tháng 8 năm 2020 đến nay, trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã có 14 cụm dân cư thực hiện cách ly y tế để phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó thành phố Hải Dương có 11 cụm thuộc các phường Thanh Bình, Tân Bình, Bình Hàn, Quang Trung, Phạm Ngũ Lão, huyện Nam Sách có 2 cụm và huyện Bình Giang có 1 cụm.
Cũng trong ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương cũng có văn bản gửi các sở ngành đoàn thể và Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố, thị xã khẩn trương thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch UBND tỉnh yêu cầu khẩn trương truy vết, giả soát các trường hợp F1, F2, tổ chức cách ly khoanh vùng xét nghiệm và dập dịch, nhất là các địa bàn thành phố Hải Dương, các huyện Thanh Hà, Bình Giang và Nam Sách.
Tiếp tục với thông tin khác, bốn đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An khởi tố tạm giam để điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Từ năm 2018, các đối tượng đã cấu kết với nhau để làm giả trích sao.
Bản chính quyết định về việc thực hiện chế độ trợ cấp một lần đối với đối tượng tham gia chiến tranh bảo vệ Tổ quốc và làm nhiệm vụ quốc tế, rồi bán cho người có nhu cầu thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Bốn đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Sĩ Ấn, Nguyễn Bá Dương, Lê Xuân Thu và Hồ Đình Trọng, tất cả đều ở Nghệ An.
Tăng vật thu giữ gồm 26 tài liệu giả trích sau quyết định về việc thực hiện chế độ trợ cấp một lần đối với đối tượng tham gia chiến tranh bảo vệ Tổ quốc và làm nhiệm vụ quốc tế của chính phủ.
Bốn điện thoại di động của các đối tượng, hai giấy chứng nhận thanh niên sung phong giả, một máy scan màu, một máy tính, một USB lưu giữ phần mềm tài liệu làm giả, 104 triệu đồng và một số chứng cứ có liên quan.
Chỉ trong khoảng một tháng ra quân, Công an huyện Cái Nước đã triệt xóa 14 tụ điểm tệ nạn xã hội, trong đó vào ngày 6 tháng 8 đã tiến hành triệt xóa 3 điểm mua bán số lô đề tại địa bàn xã Thạnh Phú, tạm giữ trên 300 triệu đồng cùng nhiều tang vật khác có liên quan.
Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.